Tiếp tục phiên họp thứ 37, chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội điều hành phiên họp.
Cùng dự phiên họp còn có Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Phùng Quốc Hiển và đồng chí Uông Chu Lưu.
Đề án đặt ra một số mục tiêu như đến năm 2025, phấn đấu thu nhập bình quân của người dân tộc thiểu số tăng ít nhất 2,5 lần so với năm 2020, giảm tỷ lệ hộ nghèo hàng năm từ 3 đến 5%.
Trên 80% lao động từ 18 tuổi trở lên có việc làm với thu nhập ổn định. Trên.
90% đường ở thôn bản được cứng hóa theo cấp kỹ thuật của Bộ Giao thông Vận tải.
Xã có trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở đủ cơ sở vật chất đáp ứng yêu cầu dạy và học.
Trên 90% trạm y tế xã đủ điều kiện khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Còn đến năm 2030, phấn đấu không còn hộ đói, hộ nghèo giảm 80% so với năm 2020.
Trên 85% xã vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi có cơ sở hạ tầng.
Tổng vốn thực hiện đề án tối thiểu là trên 335 tỷ đồng.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đánh giá cao đề án của chính phủ.
Tuy nhiên, các đại biểu đề nghị cần rà soát kỹ các mục tiêu, bảo đảm vừa có tính khả thi, cụ thể và đi vào cuộc sống.
Thì là quan điểm thứ nhất là chúng ta phải tập trung nguồn lực. Tức là nguồn lực đây gồm có cả vật lực và trí lực của cả hệ thống chính trị chúng ta để mà tập trung thực hiện cho được cái đề án này.
Chứ nếu nhiều khi chúng ta đưa ra những mục tiêu quá lớn nhưng mà lại không tập trung cho nó nguồn lực thì khó có thể thực hiện.
Và phải đi vào những cái điểm mà hiện nay đang yếu nhất trong quá trình chúng ta tổ chức thực hiện trong những năm qua.
Ở đây chọn cái vấn đề gì, nhóm vấn đề gì để đưa vào trong cái đề án của Quốc hội.
Thì tôi nghĩ phải bàn rất là cụ thể.
Rất là tức là thận trọng hơn tí nữa.
Cái ý tinh thần là phải tinh thần là vừa đầu tư đấy nhưng đồng thời là phải hỗ trợ.
Và phải huy động nguồn lực, mọi nguồn lực.
Phải gắn với cái phát triển bền vững, phải gắn với an ninh quốc phòng, phải gắn với chủ quyền biên giới quốc gia.
Một số ý kiến cũng cho rằng đề án cũng cần đẩy mạnh vai trò giám sát của cộng đồng.
Thực hiện cơ chế tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân trong thực hiện công trình dự án.